Những người yêu cổ vật sẽ có cơ hội chiêm ngưỡng gần 130 cổ vật quý hiếm thuộc các niên đại khác nhau.
Mang đậm dấu ấn lịch sử, văn hóa Việt Nam tại Bảo tàng Lịch sử Tp hcm.
Từ ngày 28 tháng 11 đến ngày 31 tháng 11 với chuyên đề Nét cũ dấu xưa.
Ban tổ chức chia thành các chủ đề riêng biệt như sưu tập vũ khí với các hiện vật được chế tác bằng kim loại.
Sưu tập ấn chương những con dấu gắn với cơ cấu tổ chức hành chính Việt Nam qua các thời kỳ phong kiến.
Đồ đồng tráng men, gốm cây mai và một số vật dụng hàng ngày gắn bó mật thiết với đời sống người dân.
Mang đậm nét đặc trưng của nền nông nghiệp lúa nước, tạo ra sự đặc sắc của văn hóa phương Đông nói chung.
Và của người Việt Nam nói riêng, tạo cho người xem có cảm giác được hòa mình với không gian xưa.
Bộ sưu tập Yêu nét cũ tìm dấu xưa là tâm huyết của những thành viên Hội Cổ vật Thành phố Hồ Chí Minh.
Với mong muốn lưu giữ lại những dấu ấn của thời gian đối với tất cả những vật dụng trong đời sống hàng ngày.
Của dân tộc Việt Nam nhằm giúp.
Cho thế hệ mai sau có được cái nhìn và sự hiểu biết đầy đủ về những phong tục, tập quán của cha ông chúng ta.
Cũng như những dấu ấn văn hóa của dân tộc Việt Nam.